Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Tuyên Quang đã có quyết định tạm đình chỉ công tác đối với ông Hoàng Mạnh Đạt.
Trạm trưởng trạm chăn nuôi và thú y huyện Sơn Dương và ông Nguyễn Hữu Dũng, viên chức trạm chăn nuôi và thú y huyện Sơn Dương.
Do đã có những sai phạm trong công tác kiểm dịch động vật ra khỏi địa bàn.
Trước đó ngày 23 tháng 5, ông Hoàng Mạnh Đạt và ông Nguyễn Hữu Dũng thuộc trạm chăn nuôi và thú y huyện Sơn Dương.
Đã cấp giấy chứng nhận kiểm dịch động vật vận chuyển ra khỏi địa bàn cấp tỉnh cho chủ hàng là ông Đào Văn Nam.
Địa chỉ giao dịch công ty trách nhiệm hữu hạn Dabaco vận chuyển 40 con lợn vào tỉnh Hà Giang.
Tuy nhiên, kết quả xét nghiệm đối với số lợn trên thì 1 trên 3 mẫu phủ tạng dương tính với virus dịch tả lợn châu Phi.
Theo Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Tuyên Quang, thì kiểm dịch viên được ủy quyền đã không làm đúng quy trình.
Nên đã xảy ra việc chủ hàng thu gom tại các hộ chăn nuôi thuộc xã Hồng Lạc, huyện Sơn Dương.
Và mượn danh nghĩa lợn của công ty trách nhiệm hữu hạn Dabaco Tuyên Quang để kiểm dịch vận chuyển hàng.
Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Tuyên Quang đã ra quyết định tạm đình chỉ công tác 15 ngày.
Với ông Hoàng Mạnh Đạt, trạm trưởng trạm chăn nuôi và thú y huyện Sơn Dương.
Và ông Nguyễn Hữu Dũng, viên chức trạm chăn nuôi và thú y huyện Sơn Dương.